Chịu trách nhiệm về cái bảo mật và các cái quy định của pháp luật có liên quan. Kết luận nội dung thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho biết, các ý kiến của đại biểu Quốc hội được tổng hợp đầy đủ và Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ có tiếp thu để hoàn thiện dự thảo luật trước khi trình Quốc hội biểu quyết thông qua.
Theo dự kiến, chương trình kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ xem xét biểu quyết thông qua dự án luật này vào chiều ngày 26 tháng 11 tới đây.
Phong trào thanh niên tình nguyện đã giúp tuổi trẻ công an nhân dân thực sự có môi trường để trải nghiệm, trưởng thành.
Từ đó phát huy cao độ tính sung kích tình nguyện sáng tạo và tinh thần cống hiến trong thực hiện nhiệm vụ chính trị và các hoạt động chung sức cùng cộng đồng.
Đó là khẳng định của Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ kỷ niệm 20 năm chiến dịch tình nguyện hè và đón nhận huân chương lao động hạng 3 trong tuổi trẻ Bộ Công an vừa được tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trong 20 năm qua, phong trào tình nguyện nói chung và chiến dịch thanh niên công an tình nguyện hè nói riêng luôn được xác định là nhiệm vụ trọng tâm trong chương trình công tác hàng năm của Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Các hoạt động tình nguyện đều được triển khai gắn với phong trào thanh niên công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Với địa bàn triển khai trên phạm vi toàn quốc, các phong trào đã tập trung phát huy tinh thần sung kích của đoàn viên thanh niên công an trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Tình nguyện chung sức cùng cộng đồng.
Thông qua ba nội dung chính gồm chương trình tiếp sức mùa thi, chiến dịch mùa hè xanh và hành quân xanh, các hoạt động tình nguyện tại chỗ với nhiều mô hình, cách làm sáng tạo, có sức lan tỏa mạnh mẽ, thu hút sự tham gia của đông đảo đoàn viên thanh niên trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận và đánh giá cao những hiệu quả to lớn mà chiến dịch thanh niên công an tình nguyện hè mang lại trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Để tiếp tục phát huy tinh thần tình nguyện, bản lĩnh nhân văn của thanh niên công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị tổ chức đoàn và đoàn thanh niên công an nhân dân cần chủ động đổi mới một cách toàn diện, trong đó phải đặc biệt chú trọng việc tổ chức các hoạt động giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức, lối sống văn hóa cho thanh niên.
Tiếp tục thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, phát động các phong trào thi đua, các cuộc vận động lớn của Bộ Công an.
Hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, 75 năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân, 15 năm ngày Hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc bằng những chương trình hành động cụ thể, thiết thực, tránh hình thức.
Tổ chức đoàn và đoàn viên thanh niên công an cần phát huy vai trò tiên phong, xung kích, sáng tạo, tình nguyện.
Thanh niên công an nhân dân phải nhận thức một cách sâu sắc phong trào tình nguyện.
Cũng chính là thực hiện nhiệm vụ lý tưởng cao cả vì nước quên thân, vì dân phục vụ, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Đặc biệt vào những thời điểm khó khăn, nhân dân đang cần để kịp thời bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn đặt niềm tin vào tuổi trẻ và phong trào thanh niên công an.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao huân chương lao động hạng 3 cho tuổi trẻ Bộ Công an.
Ngày hôm nay, Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an và Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị tổng kết quy định số 022001 QDLC.
Dt HSCS ngày 19 tháng 12 năm 2001 và ký quy chế phối hợp trong công tác trao đổi, cung cấp, quản lý, khai thác thông tin về đối tượng.
Thượng tướng Lê Chiêm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng và Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Tại hội nghị, các ý kiến đều khẳng định trong thời gian qua, Cục Hồ sơ nghiệp vụ và Cục Điều tra hình sự có quan hệ phối hợp chặt chẽ trên các mặt công tác, trao đổi, cung cấp thông tin, khai thác thông tin đối tượng.
Góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đại diện Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an và Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng đã ký quy chế phối hợp trong công tác trao đổi, cung cấp, quản lý, khai thác thông tin về đối tượng phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thứ trưởng Bộ Công an Lương Tam Quang và Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Lê Chiêm đã phê chuẩn quy chế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Công an Lương Tam Quang khẳng định nội dung quy chế phối hợp khá toàn diện, cụ thể, đồng thời nhấn mạnh.
Thời gian tới, các đơn vị trực thuộc, các cơ quan đơn vị cấp dưới theo hệ lực lượng của Cục Hồ sơ nghiệp vụ và Cục Điều tra hình sự, căn cứ chức năng nhiệm vụ được giao.
Cần cụ thể hóa từng nội dung quy chế đã ký kết trách nhiệm cụ thể của từng đơn vị, tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả việc thực hiện phối hợp giữa hai đơn vị đi vào thường xuyên nề nếp.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Lê Chiêm đánh giá cao sự phối hợp thường xuyên chặt chẽ giữa hai bên, khẳng định Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an đã và đang hỗ trợ Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng xây dựng phần mềm về nghiệp vụ, giúp công tác quản lý hồ sơ lưu trữ, tài liệu phục vụ công tác tra cứu của ngành điều tra hình sự được kịp thời, khoa học và chính xác.
Thứ trưởng Lê Chiêm đề nghị Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an tiếp tục hỗ trợ hoàn thiện hồ sơ, quản lý lưu trữ tài liệu cho Cục Điều tra Hình sự, tiếp tục phối hợp chặt chẽ, nâng cao hơn nữa hiệu quả các mặt công tác.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an tổ chức hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ nhất năm 2019 với sự tham gia của hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc Cục Cảnh sát Hình sự.
Hội thi nhằm khẳng định tính quân phòng quân kỷ, sự chính quy tinh nhuệ của cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự, nâng cao ý thức rèn luyện chấp hành điều lệnh Công an Nhân dân, hướng đến mục tiêu từng cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự.
Không chỉ vững về chính trị, am hiểu pháp luật, tinh thông nghiệp vụ mà còn nắm chắc các quy định về điều lệnh nội vụ, thuần thục về điều lệnh đội ngũ, các động tác về võ thuật và sử dụng thành thạo các loại vũ khí, sẵn sàng đấu tranh trấn áp tội phạm hình sự, góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã hội, bảo đảm cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Nhằm nâng cao kiến thức, phương pháp, kỹ năng vận động quần chúng của đội ngũ cán bộ hội cơ sở, có phần nâng cao chất lượng, xây dựng tổ chức hội ngày càng vững mạnh.
Vào sáng ngày hôm nay, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã tổ chức hội thi cán bộ Hội Phụ nữ duyên dáng tài năng năm 2019 với 3 nội dung thi sôi nổi hấp dẫn.
Các thí sinh tham dự sẽ cùng nhau tranh tài ở ba phần thi.
Phần thi duyên dáng với tên gọi Cán bộ hội tự tin duyên dáng.
Phần thi kiến thức trắc nghiệm cán bộ hội hiểu biết.
Và phần thi năng khiếu cán bộ hội tài năng.
Qua từng phần thi, các cán bộ hội sẽ thể hiện hiểu biết về truyền thống phụ nữ Việt Nam, phụ nữ công an nhân dân.
Những nội dung quan trọng của chỉ thị nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, của lực lượng công an nhân dân.
Nghị quyết Đại hội Phụ nữ toàn quốc.
Được tổ chức định kỳ 5 năm một lần.
Hội thi không chỉ là sân chơi để các thí sinh thể hiện tài năng, trí tuệ, bản lĩnh, sự duyên dáng của phụ nữ công an nhân dân.
Mà còn là cơ hội để học tập, trao đổi kinh nghiệm và tăng cường sự gắn bó đoàn kết giữa các đơn vị.